Lần đầu tiên tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang xuất hiện mô hình trình diễn công nghệ thông minh.
Ứng dụng máy bay không người lái để phun tưới phân bón thuốc bảo vệ thực vật cho cây lúa.
Không chỉ mới lạ mà mô hình này đã tạo bước đột phá, khẳng định sự quan tâm của huyện Việt Yên.
Tiếp tục đánh dấu bước ngoặt trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao trên địa bàn.
Chiếc máy bay không người lái được ông Đỗ Văn Bảo sử dụng để phun tưới phân bón và thuốc bảo vệ thực vật.
Thuốc bảo vệ thực vật sau khi được pha chế vào chiếc bình sẽ được lắp đặt vào máy bay.
Và người nông dân chỉ việc đứng một chỗ điều khiển, máy bay sẽ tự động tưới phân bón.
Và phun thuốc bảo vệ thực vật theo công nghệ phun sương. Tuổi trẻ thì đi làm công ty hết, ở nhà đa số là những ông bà già không lao động được nữa thì đi làm đồng ruộng. Thì nếu mà với địa phương chúng tôi mà thường thường khuyến cáo nhân dân đi phun thì đa số là tranh thủ ra khi công ty lại đi phun sớm phun tối. Thế này nếu mà áp dụng thực.
Với một hectare lúa, máy bay chỉ mất 20 phút là có thể phun tưới phân bón hoặc thuốc bảo vệ thực vật.
Thì người nông dân phải mất rất nhiều thời gian và ngày công, hơn nữa lại không độc hại và hiệu quả kinh tế rất cao. Thì với công nghệ drone mới này của chúng tôi thì cái việc rót thuốc nó được tự động hóa hoàn toàn.
Không phải can thiệp bất cứ biện pháp thủ công nào trong cái vấn đề rót thuốc vào máy.
Cái thứ hai là khi mà máy làm việc.
Thì với một cái chế độ tự động hóa rất là cao, người điều khiển chỉ bằng một cái điện thoại thông minh.
Có thể vận hành thành thạo một chiếc máy phun trên một diện tích rất là lớn.
Bình quân một ngày có thể đạt được 25 đến 30 hectare.
Không chỉ sử dụng được để chăm sóc bảo vệ cây lúa, máy bay không người lái còn có thể sử dụng trên các loại cây trồng khác.
Như cây lâm nghiệp, cây có múi và các loại cây ăn quả.
Tuy nhiên, giá thành mỗi một chiếc máy bay không người lái này cũng khá cao.
Phù hợp với trang trại hay các hộ kinh doanh dịch vụ nông nghiệp.
Chúng tôi sẽ tập trung vào việc thực hiện đề án hữu cơ hóa nền nông nghiệp.
Và đưa những ứng dụng hiện đại vào trong sản xuất và quản lý sản xuất nông nghiệp.
Chúng tôi đang triển khai đề án số hóa.
Trong đó thì trước mắt là sẽ xây dựng mã truy xuất nguồn gốc đối với lại một số những sản phẩm nông nghiệp.
Đặc trưng tiêu biểu của các hợp tác xã.

Việc đưa công nghệ số hóa vào ứng dụng trong sản xuất nông nghiệp sẽ giảm ngày công lao động.
Khắc phục được tình trạng thiếu lao động trong sản xuất nông nghiệp.
Qua đó nâng cao hiệu suất, hiệu quả lao động và giá trị kinh tế của lĩnh vực này.